Khoảng tháng 5 năm 2023, trên mạng xã hội xuất hiện đoạn clip.
Một người đàn ông ra tay tàn độc với một cụ già đã khiến dư luận hết sức phẫn nộ.
Liên quan đến vụ việc ngày 24 tháng 4, Viện Kiểm sát Nhân dân quận 12.
Đã hoàn tất cáo trạng, truy tố và chuyển hồ sơ sang Tòa án Nhân dân quận 12.
Để đưa ra xét xử đối với bị can Huỳnh Văn Giỏi, 70 tuổi, ngụ quận 12.
Là người đàn ông trong clip về hành vi đối xử tàn độc với người khác.
Bị can Giỏi là người đã có hành vi ra tay tàn độc với cụ già 86 tuổi.
Ở quỹ từ thiện và bảo trợ xã hội Trăng Khuyết mà báo chí từng đưa tin.
Gây bức xúc trong dư luận hồi tháng 6 năm 2023.
Theo cáo trạng, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên quỹ tử thiện.
Và Bảo trợ xã hội Trăng Khuyết, gọi tắt là Quỹ Trăng Khuyết.
Được Sở Kế hoạch và Đầu tư tp hcm cấp giấy chứng nhận đăng ký doanh nghiệp vào năm 2022.
Quỹ Trăng Khuyết có trụ sở chính là công ty cổ phần dưỡng lão tuổi già An Vui.
Địa chỉ tại phường 7, quận Tân Bình.
Cũng từ năm 2020, Huỳnh Văn Giỏi được Quỹ Trăng Khuyết bổ nhiệm công việc quản lý.
Trông coi, dọn dẹp vệ sinh, lo ăn uống cho 14 cụ già neo đơn tại cơ sở quận 12.
Tháng 8 năm 2022, cụ VTT 86 tuổi được tiếp nhận và đưa vào quỹ Trăng Khuyết, cơ sở quận 12.
Thời điểm tiếp nhận, cụ Tê bị bệnh sa sút trí tuệ nặng do tuổi già.
Bị mất khả năng nhận thức, khả năng điều khiển hành vi.
Từ ngày 26 tháng 3 năm 2023 đến 31 tháng 3 năm 2023.
Huỳnh Văn Giỏi nhiều lần quát tháo chửi bới và dùng tay kéo lê, dùng chân đá cụ Tê.
Ông Lưu Mạc Phong, người cư trú tại quỹ Trăng Khuyết, cơ sở quận 12.
Đã dùng điện thoại quay và đăng tải 5 video lên tài khoản Facebook Kỹ sư Tâm Hồn.
Nhằm phản ánh hành vi đáng lên án của Giỏi.
Ngày 6 tháng 4 năm 2023, Quỹ Trăng Khuyết cơ sở quận 12.
Đã chuyển cụ T đến cơ sở Sài Gòn Bao Dung.
Cùng trực thuộc Quỹ Trăng Khuyết tại phường 7, quận Tân Bình.
Hiện tại cụ Tê già yếu, tinh thần không đủ minh mẫn.
Đến ngày 23 tháng 5 năm 2023, bà Trần Thị Tuyết Hồng thấy bài đăng.
Về hành vi giỏi ra tay với cụ Tê nên đã đến công an phường Thạnh Lộc, quận 12 trình báo.
Tại cơ quan điều tra, bị can Huỳnh Văn Giỏi khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Kết quả xem xét dấu vết thân thể cụ T không ghi nhận dấu vết thương tích.
Kết luận giám định pháp y tâm thần kết luận trước, trong.
Khi bị giỏi ra tay và tại thời điểm giám định, cụ Tê bị bệnh sa sút trí tuệ nặng do tuổi già.
Cụ Tê bị mất khả năng nhận thức và điều khiển hành vi.
Cáo trạng xác định hành vi của Giỏi đã phạm vào tội hành hạ người khác.
Thuộc trường hợp đối với người già yếu ốm đau và không có khả năng tự vệ.
Theo điểm A khoản 2, điều 140 Bộ Luật Hình sự, khung hình phạt từ 1 đến 3 năm tù.
Thưa quý vị, hiện nay thực trạng già hóa dân số đang dần trở nên nghiêm trọng ở nước ta.
Chính vì vậy, việc làm sao để chăm sóc tốt cho những người cao tuổi.
Đặc biệt là những người cao tuổi cơ nhỡ, vô gia cư, không có người thân.
Lại càng được xã hội chú trọng.
Đã có rất nhiều những trung tâm hỗ trợ ra đời nhằm thực hiện nghĩa vụ này.
Song không phải ở đâu cũng thật sự trở thành một mái ấm đúng nghĩa.
Một nơi để các cụ an tâm dưỡng già.
Mới đây, mạng xã hội đăng tải nhiều đoạn video ghi lại cảnh cụ bà ốm yếu.
Bị một người đàn ông chửi bới, dùng tay đánh vào người.
Trong clip dài.
Một phút 17 giây, người đàn ông liên tục quát: "Đi vô, đi vô, đi lẹ mày."
Sau đó, người đàn ông dùng tay, chân tác động vào người phụ nữ, khiến nạn nhân van xin.
Ông ơi, ông đừng đánh nữa, tôi đang đau.
Một video khác dài khoảng 39 giây, ghi cảnh người đàn ông dùng chân đá nhiều lần.
Vào chân một cụ bà, sau đó dùng tay đánh và la lớn: "Ngồi xuống, đừng cà chớn với tao nha."
Xung quanh có nhiều cụ già khác đang ăn và chứng kiến sự việc.
Sau khi tiếp nhận thông tin, công an quận mười hai.
Phối hợp với các lực lượng liên quan đã vào cuộc xác minh.
Lực lượng chức năng xác định cụ bà trong clip 85 tuổi, đơn thân.
Còn người đàn ông tên là Huỳnh Văn Giỏi, 69 tuổi, được cho là quản lý của cơ sở này.
Theo điều tra ban đầu, nơi xảy ra vụ việc là trung tâm quản lý và hỗ trợ người vô gia cư.
Tên gọi khác là quán trọ Trăng Khuyết, tại địa chỉ 397/6 Hà Huy Giáp, phường Thạnh Lộc.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên quỹ từ thiện và bảo trợ xã hội Trăng Khuyết.
Có trụ sở chính ở quận 1.
Theo hợp đồng ủy quyền, trung tâm này do bà Võ Hồ Thu quản lý và có đăng ký hoạt động tại địa phương.
Bà Võ Mỹ Thảo Vân, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Thạnh Lộc, quận 12, tp Hcm cho biết.
Các đoạn clip lan truyền trên mạng được một người sống tại trung tâm quay lại.
Tuy nhiên, clip quay vào thời điểm nào thì không rõ. Người quay clip hiện tại cũng không còn ở trung tâm.
Sau khi sự việc được lan truyền trên mạng xã hội, đích thân bà Vân cũng đã xuống cơ sở nuôi dưỡng này để kiểm tra.
Theo bà Vân, trung tâm này thuê căn nhà có diện tích 7 x 18 m, khi hoạt động có đăng ký với địa phương.
Tuy nhiên trước đó vào ngày 25 tháng 4, công an đến kiểm tra, xử phạt hành chính trung tâm 750.000 đồng.
Lý do là không đăng ký tạm trú, tạm vắng cho những người ở trung tâm.
Thời điểm kiểm tra, trung tâm đang có tổng cộng 14 người, bao gồm cả ông Giỏi.
Những người này có độ tuổi từ 60 đến 85, đều là người lang thang, không nơi nương tựa.
Chúng tôi hỏi han thì được biết.
Họ tự tìm hiểu đến nương nhờ tại quán trọ và cho biết không phải đóng bất cứ khoản tiền nào.
Bên trong quán trọ có các giường sắt đủ một người nằm làm nơi ngủ cho các cụ già.
Nơi này được lắp camera an ninh ở trong và cả bên ngoài.
Qua làm việc với phía quán trọ thì được biết ông Giỏi không phải là người quản lý.
Mà hoàn cảnh như các cụ già khác là người không nơi nương tựa.
Nhưng dù đã 69 tuổi, nhưng ông Giỏi còn khỏe hơn những cụ già khác sống tại đây.
Nên được quản lý trung tâm giao đi mua thực phẩm hàng ngày.
Để trung tâm nấu ăn.
Ngoài ra ông giỏi không làm gì khác.
Những người già đến đây ở không bị bắt ép đi làm bên ngoài.
Tại cơ quan điều tra, ông Giỏi khai nhận toàn bộ hành vi thô bạo của mình.
Tuy nhiên, ông cũng khẳng định bản thân không có mâu thuẫn gì với cụ VTT.
Là người bị đánh trong đoạn clip.
Chỉ là do cụ Tê lớn tuổi, đã không còn minh mẫn và nói không nghe.
Nên làm ra các hành động như trên.
Được biết đến nay 13 cụ già còn lại đã được đưa vào Trung tâm Hỗ trợ Xã hội tp Hcm để chăm sóc.
Các clip này nhanh chóng lan truyền trên mạng xã hội.
Khiến nhiều người bức xúc trước thái độ và hành vi của người đàn ông.
Đồng thời, nhiều cư dân mạng cũng bày tỏ thắc mắc về bản án.
Mà ông Giỏi có thể phải đối mặt vì hành vi của mình.
Trả lời cho câu hỏi này, luật sư Nguyễn Thị Phương đã đưa ra những lập luận cá nhân.
Căn cứ theo Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Đối với tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại sức khỏe của người khác.
Người nào cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Mà tỷ lệ tổn thương cơ thể từ 11% đến 30% hoặc dưới 11%.
Nhưng thuộc một trong các trường hợp cụ thể.
Thì bị phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm.
Ngoài ra, tùy từng trường hợp và mức độ nguy hiểm cụ thể.
Mà người quản lý có thể bị phạt tù ít nhất 3 năm và cao nhất là tù chung thân.
Đối với tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại sức khỏe của người khác.
Trong trạng thái tinh thần kích động mạnh.
Người nào cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Mà tỷ lệ tổn thương cơ thể từ 31% đến 60% trong trạng thái tinh thần bị kích động mạnh.
Do hành vi trái pháp luật nghiêm trọng của nạn nhân đối với người đó.
Hoặc đối với người thân thích của người đó.
Thì bị phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 50 triệu đồng.
Hoặc phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm.
Ngoài ra, tùy theo từng trường hợp vi phạm và từng mức độ nguy hiểm của hành vi.
mà người phạm tội có thể bị phạt tiền cao nhất đến 50 triệu đồng.
Và phạt tù cao nhất là 3 năm tù giam.
Thưa quý vị, vụ việc nói trên đã cho thấy thực trạng cấp bách.
Trong vấn đề chăm sóc người già neo đơn, vô gia cư.
Nhất là khi khái niệm về mô hình viện dưỡng lão ở Việt Nam hiện nay còn khá mới mẻ.
Đây là một trong những bài toán khó mà các tổ chức xã hội cần nhanh chóng tìm ra hướng giải quyết.
Nước ta đã chính thức bước vào giai đoạn già hóa dân số từ năm 2011.
Và là một trong những quốc gia có tốc độ già hóa nhanh nhất thế giới.
Nếu như các quốc gia phát triển mất một hoặc nửa thế kỷ để chuyển từ giai đoạn già hóa dân số.
Thì Việt Nam chỉ mất 20 năm.
Vào năm 2019, tỷ lệ người từ 60 tuổi trở lên chiếm tới 11,86% dân số Việt Nam.
Có nghĩa là cứ 9 người thì có một người cao tuổi.
Đến năm 2028, nhóm người trên 60 tuổi có thể tăng lên 20%.
Tới năm 2050, Việt Nam sẽ trở thành.
Quốc gia siêu già, tương đương Nhật Bản và Hàn Quốc.
Nhìn vào thực tiễn, việc người cao tuổi dưỡng già trong viện dưỡng lão.
Gần như đã trở thành quy luật tại các quốc gia phát triển.
Với những con số biết nói cùng sự chuyển biến đáng kể trong quan niệm sống.
Bài toán nan giải tại Việt Nam lúc này là số lượng viện dưỡng lão còn ít ỏi.
Không đáp ứng được nhu cầu đang tăng nhanh.
Ông Trương Xuân Cừ, Phó Chủ tịch Hội Người cao tuổi Việt Nam đánh giá.
Tại Việt Nam có khá nhiều người cao tuổi sống đơn thân.
Hoặc sống một mình trong giờ hành chính, không có con cái.
Nên nhu cầu về dịch vụ chăm sóc người cao tuổi là rất lớn.
Tuy nhiên, tại Hà Nội hiện có rất ít trung tâm chăm sóc người cao tuổi.
Do tư nhân đầu tư, quản lý, hoạt động dưới dạng dịch vụ chăm sóc, lấy thu bù chi.
Mặc dù xuất hiện đã rất lâu nhưng cũng chỉ mới là những bước đi đầu tiên.
Cho một loại hình dịch vụ còn khá mới mẻ ở Việt Nam.
Giám đốc Trung tâm Nhân ái cho biết, các trung tâm đều hoạt động dưới dạng cung cấp dịch vụ.
Mặt bằng, vốn vay và cả việc cấp phép đều khó khăn, vì thế giá dịch vụ đội lên rất nhiều.
Cùng với sự chậm trễ, đó là việc nhiều nơi vẫn còn bỡ ngỡ trong xây dựng cơ sở vật chất kỹ thuật.
Thiếu kỹ năng chăm sóc cũng như các điều kiện tiêu chuẩn đặc biệt.
Phù hợp dành cho người cao tuổi nhưng vẫn hoạt động.
Cũng vì thế, có một thực trạng là một số trung tâm được đồng nhất với cách hiểu là nơi trông giữ những người già yếu.
Vô hình gây ra những sự việc đau lòng, giống như việc cụ bà 85 tuổi bị chửi bới.
Gây tổn hại đến sức khỏe thể chất và tinh thần như vụ việc trên đây.
Hy vọng rằng cùng với sự gia tăng của tuổi thọ trung bình, của tỷ lệ người cao tuổi ở Việt Nam.
Thời gian tới sẽ có thêm nhiều mô hình viện dưỡng lão, trung tâm chăm sóc người cao tuổi.
Người cao tuổi đơn thân đạt chuẩn yêu cầu để các cụ có thể yên tâm dưỡng già.
Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã kết thúc.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.